Thành ủy, Hội đồng Nhân dân, Ủy ban Nhân dân, Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam thành phố Cần Thơ long trọng tổ chức lễ kỷ niệm 90 năm ngày thành lập chi bộ An Nam Cộng sản Đảng Cờ Đỏ.
Và khánh thành khu di tích lịch sử địa điểm thành lập tri bộ An Nam Cộng sản Đảng Cờ Đỏ.
Đến dự buổi lễ có đồng chí Võ Văn Thưởng, trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương và đồng chí Trần Thanh Mẫn.
Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Tri bộ An Nam Cộng sản Đảng Cờ Đỏ tại huyện Cờ Đỏ là tri bộ đảng đầu tiên của Đảng bộ Cần Thơ.
Được thành lập vào đêm 10 tháng 11 năm 1929 do đồng chí Hà Huy Giáp làm bí thư.
Tri bộ An Nam Cộng sản Đảng Cờ Đỏ đã tuyên truyền, vận động, nâng cao giác ngộ cách mạng cho đông đảo nông dân lao động.
Hướng dẫn đấu tranh đòi quyền lợi và chọn lọc quần chúng tích cực đưa vào các tổ chức đảng.
Dịp này, Trưởng ban Tuyên giáo Trung ương Võ Văn Thưởng và Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam Trần Thanh Mẫn.
Dân hương và trồng cây lưu niệm tại khu di tích tri bộ An Nam Cộng sản Đảng Cờ Đỏ.